Bộ Văn hóa, Thể thao và Du lịch vừa có văn bản gửi Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố trực thuộc Trung ương.
Về việc tăng cường chỉ đạo công tác quản lý và tổ chức lễ hội năm 2019.
Theo đó, công văn đề nghị các địa phương không lợi dụng việc tổ chức lễ hội mục đích trục lợi cá nhân.
Phục vụ lợi ích nhóm, không ép buộc tổ chức cá nhân tham gia đóng góp kinh phí tổ chức lễ hội.
Không thực hiện nghi lễ có tính bạo lực phản cảm, trái với truyền thống yêu hòa bình nhân đạo của dân tộc Việt Nam.
Loại bỏ hoặc thay thế những tập tục không còn phù hợp với xu thế hội nhập và phát triển.
Tăng cường công tác thanh tra kiểm tra trước, trong và sau khi tổ chức lễ hội.
Kịp thời ngăn chặn và xử lý nghiêm các vi phạm, kích động bạo lực và các hành vi vi phạm pháp luật khác.